Thưa quý vị, ngày 21 tháng 4 năm 1950, trên cơ sở đoàn báo chí kháng chiến tại chiến khu Việt Bắc.
Hội những người viết báo Việt Nam, tiền thân của Hội Nhà báo Việt Nam hiện nay ra đời.
Đánh dấu một mốc son trong lịch sử phát triển của hội và đội ngũ những người làm báo cách mạng Việt Nam.
Năm xây dựng trưởng thành, Hội Nhà báo Việt Nam ngày càng phát triển.
Là nơi tập hợp đoàn kết, động viên người làm báo cả nước, phát huy năng lực sáng tạo, tinh thần cách mạng.
Góp phần xây dựng bảo vệ Tổ quốc Việt Nam, thực hiện dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Ngay từ buổi ban đầu thành lập, Đảng đã xác định báo chí là một mặt trận.
Một mặt trận quan trọng trong lĩnh vực văn hóa, tư tưởng. Và mỗi nhà báo là một chiến sĩ.
Đặc biệt, các nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng ta đều là các nhà báo.
Điển hình là Chủ tịch Hồ Chí Minh, rồi đến các đồng chí như Trường Trinh, Phạm Văn Đồng.
Xuân Thủy, Võ Nguyên Giáp.
Do đó, Hội Nhà báo Việt Nam là một trong những hội chính trị xã hội nghề nghiệp ra đời sớm nhất.
Trong suốt quá trình hoạt động, Hội Nhà báo Việt Nam đã tập hợp, đoàn kết.
Động viên đội ngũ người làm báo cả nước vượt qua muôn vàn khó khăn, thử thách, gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc sứ mệnh vẻ vang của báo chí cách mạng.
Qua thời gian qua, chúng tôi thấy là để bảo đảm được thông tin thông suốt.
Phóng viên đã không quản khó khăn, gian khổ, lao vào điểm nóng tác nghiệp.
Làm sao mà đưa thông tin nhanh nhất, nóng nhất, kịp thời nhất đến tay bạn đọc.
Đó là những thông tin chính thống để nâng cao cái vai trò, vị thế, dòng chảy chủ lưu của báo chí cách mạng Việt Nam.
Trong một bức thư gửi trí thức Nam Bộ, trong đó có các nhà báo, Chủ tịch Hồ Chí Minh.

Ngòi bút của các bạn cũng là những vũ khí sắc bén trong sự nghiệp phò chính trừ tà mà anh em văn hóa trí thức phải làm.
Cũng như là những chiến sĩ anh dũng trong công cuộc kháng chiến để tranh lại quyền thống nhất và độc lập cho Tổ quốc.
Trải qua 73 năm hình thành và phát triển, đến nay Hội Nhà báo Việt Nam đã có trên 23.700 hội viên.
Sinh hoạt tại 63 hội nhà báo tỉnh thành phố, 20 liên tri hội và 218 tri hội trực thuộc.
Đội ngũ phóng viên, biên tập viên ngày càng trẻ hóa.
Được đào tạo bài bản, hệ thống, nỗ lực từng bước làm chủ công nghệ làm báo hiện đại, không ngừng đổi mới sáng tạo.
Nội dung thông tin trên báo chí ngày càng toàn diện, đa dạng, phong phú.
Chất lượng chính trị, giá trị văn hóa trong các tác phẩm báo chí không ngừng được nâng cao.
Tại sao chúng ta phải ứng dụng công nghệ, đặc biệt là công nghệ mới như bây giờ, sử dụng công nghệ AI vào.
Để chúng ta tổ chức sản xuất, để tiết giảm chi phí sản xuất, thu thập được những thông tin có chất lượng.
Và chúng ta đem đến cái thông tin mà nó nhanh nhạy nhất đến với lại quý khán thính giả và độc giả.
6 tháng 4 năm 2023, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã ký quyết định số 348 phê duyệt chiến lược.
Chuyển đổi số báo chí đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Tiếp đó, ngày 12 tháng 4, Chính phủ đã phê duyệt điều lệ Hội Nhà báo Việt Nam.
Tiếp tục tạo môi trường thuận lợi cho báo chí thực hiện làm tốt sứ mệnh thông tin tuyên truyền.
Phục vụ sự nghiệp cách mạng của Đảng, sự nghiệp đổi mới của đất nước.